Giá cả của các loại hoa quả đã tăng đột biến trong những ngày Tết.
Nhưng đáng chú ý hơn là hoa quả trái cây bày bán tại các điểm du lịch tâm linh cũng có giá cả tăng vọt.
Vấn nạn chặt chém du khách là một vấn đề nan giải.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nhiều khu tâm linh trong ngày Tết.
Từ nhiều năm qua, việc chặt chém không chỉ xảy ra với du khách quốc tế.
Mà ngay cả với các du khách nội địa cũng phải hứng giá trên trời.
Giá một quả hồng xiêm là 30.000 đồng, ba quả cam canh là 100.000 đồng.
Một quả xoài thái 50 đồng, một quả táo tàu là 70 đồng và một quả thanh long là 100 đồng.
Nhiều người dân đành ngậm đắng nuốt cay móc tiền ra trả sau khi sắm lễ.
Hoặc sử dụng dịch vụ cho những khoản tiền vô lý.
Nên nhiều du khách đi lễ theo đoàn để khỏi bị chặt chém.
Mong là tất cả mọi người là khi đi lễ thì nói chung là mình đi theo đoàn và mình chuẩn bị chu đáo theo cả đoàn.
Để đến lúc mà mua bán các thứ nó không bị chặt chém.
Giá thì chắc là cũng gấp đôi so với mọi các nơi đấy.
Có tăng, nói chung là giá cả thì có tăng. Đấy, thì là.
Thức ăn thức uống thì là có tăng so với năm ngoái.
Đã từng bị các chủ hộ kinh doanh ở các khu tâm linh chặt chém.
Trong những ngày đầu năm từ nhiều năm trước.
Dịp Tết Nguyên đán năm nay, bà Phạm Mai Hiên ở Hà Đông, Hà Nội.
đã sắm trước đồ lễ ở nhà. Vì theo bà, khi sắm đồ lễ ở nhà.
Thì lễ sẽ cẩn thận và đầy đủ hơn.
Chị thì đi lễ đầu năm chị hay là hay chuẩn bị sẵn đồ ở nhà đi.
Chứ ít khi chị xuống dưới đấy chị mới mua.
Vì là mình xử lý ở nhà thì sẽ cẩn thận hơn và đầy đủ hơn.
Cái mức mình mua sẽ hợp lý hơn.
Chặt chém là một trong những nguyên nhân làm cho những chuyến du xuân của người dân bớt vui trong.
Những ngày Tết. Vì vậy, ban quản lý các khu tâm linh ở Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung.
Nên có phương án quản lý tới các hộ kinh doanh để các hộ này không nâng giá chặt chém du khách.
Đối với du khách, nên chăng thay bằng việc sắm xanh lễ vật thì nên làm công đức cho các.
Khu tâm linh để góp phần xây dựng, tôn tạo các nơi này ngày càng đẹp hơn và khang trang hơn.